Hôm qua, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Matthew Miller đã trả lời câu hỏi liên quan đến thông tin do tờ Politico đăng tải.
Theo đó cho rằng bất chấp những lời kêu gọi hòa bình công khai của Trung Quốc trong năm qua.
Nước này đã tích cực tăng cường buôn bán hàng hóa lưỡng dụng với Nga.
Hỗ trợ Moscow nhập khẩu các công nghệ phương Tây bị trừng phạt và những sản phẩm khác.
Phát biểu tại cuộc họp báo của Bộ Ngoại giao Mỹ, ông Miller cho biết.
Mỹ sẽ phải tiến hành đánh giá trước khi đưa ra bất kỳ quyết định nào về việc liệu có một hoạt động vi phạm lệnh trừng phạt.
Hay liệu có cần áp dụng các biện pháp trừng phạt bổ sung để đáp lại một số hoạt động mà Mỹ phát hiện hay không.
Người phát ngôn trên cũng nhắc lại rằng.
Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã nói rõ với các quan chức chính phủ Trung Quốc khi đến thăm Bắc Kinh rằng.
Thứ nhất, Mỹ đang theo dõi vấn đề chặt chẽ và phản đối mạnh mẽ bất kỳ hành động nào từ phía Trung Quốc chuyển viện trợ sát thương cho Nga.
Và thứ hai, về phía khu vực tư nhân, đó là một vấn đề mà Mỹ cũng có những lo ngại nghiêm trọng.
Trước đó, tờ Politico đưa tin Nga đã nhập máy bay không người lái trị giá hơn 100 triệu đô la Mỹ từ Trung Quốc trong năm nay, gấp 30 lần so với Ukraine.
Dữ liệu hải quan Trung Quốc và Ukraine cho thấy xuất khẩu gốm của Trung Quốc, một thành phần được sử dụng trong áo chống đạn.
Sang Nga tăng 69% lên hơn 225 triệu đô la Mỹ, trong khi sang Ukraine giảm 61%.